Xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An là một trong hai xã tái định cư thủy điện Bản Vẽ.
Với đặc thù xã miền núi, vùng đặc biệt khó khăn của huyện Thanh Chương nên tỷ lệ hộ nghèo cao.
Đời sống của bà con gặp nhiều khó khăn.
Và để giúp bà con vùng tái định cư phát triển kinh tế, nhiều năm qua, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ngọc Lâm.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã phối hợp với chính quyền địa phương áp dụng nhiều mô hình sản xuất hiệu quả.
Từ đó giúp cho đời sống của bà con nhân dân ngày càng ấm no.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Năm 2008, gia đình ông Lương Văn Phượng cùng nhiều hộ gia đình thuộc diện tái định cư.
Chuyển về sinh sống ở bản Muộng, xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương để nhường đất xây dựng thủy điện Bản Vẽ.
Là người dân tộc Thái, trước đây ông Phượng chỉ quen với công việc làm nương giấy.
Nên những ngày đầu về khu tái định cư gặp rất nhiều khó khăn trong cách thức sản xuất mới.
Nhận thấy điều kiện thổ nhưỡng khí hậu nơi đây phù hợp với cây chè.
Đồn biên phòng Ngọc Lâm đã chọn hộ gia đình ông Phượng để xây dựng mô hình điểm phát triển hộ kinh tế gia đình.
Nhờ được các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ngọc Lâm hướng dẫn tận tình về kỹ thuật trồng, chăm sóc chè.
Đến nay, mỗi năm vườn chè của gia đình ông Phượng cho thu nhập trung bình trên 100 triệu đồng.
đồng biên phòng ngọc lâm
Cấp ủy chính quyền ở đây cũng có cái chủ trương là xây dựng những cái đồi chè cho các hộ có điều kiện.
Như vậy gia đình cũng bắt đầu bắt tay vào làm, mỗi năm làm vài sào đấy, bắt đầu trồng từ 2011, 12 đến giờ đấy.
Nói chung thì cơ bản là cũng cái diện tích nhà nước giao thì gia đình cũng đã trồng khép kín.
Cơ bản chè nếu mà không chết đợt nắng này thì cũng gọi là.
Chăm sóc tương đối tốt, một năm cũng có thể thu hoạch 6 vụ.
Được xác định là cây chủ lực kinh tế của xã Ngọc Lâm trong việc xóa đói giảm nghèo.
Nâng cao đời sống cho bà con vùng tái định cư.
Được đồn biên phòng Ngọc Lâm tận tình giúp đỡ về kỹ thuật.
Nên nhiều hộ gia đình đã mạnh dạn mở rộng diện tích trồng chè.
Đến nay toàn xã Ngọc Lâm có hơn 200 hectare.
Và trong thời gian tới, phấn đấu đạt 250 hectare diện tích trồng chè.
Xác định được cái cây con chủ lực xóa đói giảm.
Và đó chính là cái cây chè.
Và trong đó là có sự hỗ trợ giúp đỡ của là huyện cũng như là đồn biên phòng.
Xây dựng được một số mô hình có hiệu quả.
Và qua một số mô hình này đó thì nó cũng có cái sức lan tỏa rất là cao.
Cho nên là đối với phạm vi toàn xã hiện nay.
Từ mô hình nhỏ thế này thì đến thời điểm hiện tại.
Là toàn xã đã có
Chúng tôi đã tham mưu cho địa phương.
Triển khai các mô hình, các chương trình.
Bước đầu là đi vào hiệu quả.
Tổ tự quản đường biên mốc giới.
Các dự án phát triển kinh tế.
Mô hình trồng chè.
Mô hình chăn nuôi lợn nái.
mô hình trăn nuôi lợi nái
Phân công cán bộ thường xuyên.
Ba bám bốn cùng với bà con.
Để giúp bà con bước đầu ổn định.
Phát triển kinh tế được như ngày hôm nay.
Sau 10 năm về khu tái định cư, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ngọc Lâm cùng bà con dân bản nơi đây đang khoác cho mảnh đất này một diện mạo mới khởi sắc hơn.
Người dân yên tâm gắn bó làm giàu trên chính mảnh đất của mình.
Từ đó, đồng lòng chung sức bảo vệ và xây dựng mảnh đất biên cương ngày càng giàu đẹp ấm no, tình quân dân ngày càng thắm thiết.